Khách sạn, cơ sở kinh doanh, khu lưu trú được hoạt động trở lại không quá 50% công suất, đáp ứng đầy đủ các điều kiện kinh doanh lưu trú và các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo quy định và hướng dẫn của ngành du lịch.
Nhà hàng, cơ sở kinh doanh, dịch vụ ăn uống, trừ các cơ sở kinh doanh rượu bia, bia hơi, được phép kinh doanh, phục vụ tại chỗ, không quá 50% chỗ ngồi và phải đảm bảo khoảng cách hoặc có vách ngăn trên tấm chắn.
Chủ cơ sở và nhân viên phải được tiêm hai mũi.
chủ cơ sở và nhân viên phải được tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín yêu cầu khách hàng thực hiện quét mã qr
Các hoạt động và cơ sở kinh doanh phải đảm bảo biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19, thực hiện nghiêm 5K, cài đặt và quét mã QR theo quy định của Bộ Y tế và thành phố, gắn với trách nhiệm của người đứng đầu cơ quan, đơn vị, chủ các cơ sở kinh doanh, dịch vụ và các cá nhân tham gia.
Thưa quý vị, liên quan tới cơn bão số 8 đang đổ bộ vào nước ta, tại buổi lễ hưởng ứng Ngày Quốc tế giảm nhẹ rủi ro thiên tai và Ngày ASEAN quản lý thiên tai.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đã nhấn mạnh, Chính phủ Việt Nam khẳng định luôn coi phòng chống thiên tai là nhiệm vụ hàng đầu, thường xuyên, liên tục của cả hệ thống chính trị nhằm bảo vệ tính mạng, sức khỏe, đời sống và tài sản của nhân dân.
Suốt hơn 30 năm qua, mỗi năm trung bình thiên tai làm gần 400 người chết và mất tích.
Thiệt hại về kinh tế khoảng 1 một năm GDP.
Vì thế, công tác phòng chống thiên tai luôn được Đảng, Nhà nước, Chính phủ Việt Nam.
Cấp ủy chính quyền các địa phương, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội quan tâm.
Đặc biệt là sự tham gia tích cực, trách nhiệm, hiệu quả của toàn thể nhân dân.
Bên cạnh những kết quả nổi bật đã đạt được, công tác phòng chống thiên tai.
Vẫn còn nhiều hạn chế về dự báo, cảnh báo về nguồn lực, phương tiện, trang thiết bị.
Cơ sở hạ tầng, về lực lượng, về ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Về khắc phục hậu quả phục hồi sau thiên tai, v v.
Trong khi biến đổi khí hậu, nước biển dâng đã và đang tác động nhanh và mạnh hơn so với dự báo.
Đặc biệt, dịch bệnh COVID-19 đặt ra yêu cầu phải ứng phó hiệu quả với rủi ro.
Khi thiên tai và dịch Covid-19 cùng xảy ra.
Việt Nam đánh giá cao và mong muốn các quốc gia.
Các tổ chức, bạn bè quốc tế tiếp tục đồng hành, đồng lòng đồng sức.
Hỗ trợ chính phủ, ban chỉ đạo và người dân Việt Nam sớm tiếp cận với khoa học công nghệ tiên tiến.
Hỗ trợ nguồn lực để kịp thời ứng phó, nhanh chóng khắc phục hậu quả thiên tai.
Chuyển qua một thông tin khác, mới đây Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành quyết định số 4410.
Về việc ban hành chuyên đề số 9, thực hiện việc chuyển đổi vị trí công tác.
Theo luật phòng chống tham nhũng và Nghị định số 59 của Chính phủ.
Đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu không được lợi dụng chuyển đổi vị trí công tác để trù dập cán bộ.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, giai đoạn 2016-2020 có 2.032 cán bộ, công chức, viên chức.
Trong các cơ quan, đơn vị thuộc thành phố đã thực hiện chuyển đổi vị trí công tác.
Theo nhận định, đa số cán bộ, công chức, viên chức khi được chuyển đổi vị trí đều an tâm công tác.
Nhanh chóng tiếp cận vị trí, công việc mới, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Một số đã được xem xét, bổ sung vào nguồn quy hoạch cán bộ.
Làm cơ sở để các cấp, các ngành bồi dưỡng, rèn luyện, tạo nguồn cán bộ lâu dài.
Tuy nhiên, một số cơ quan, đơn vị còn có hiện tượng.
Triển khai mang tính đối phó, chưa có kế hoạch thực hiện định kỳ hoặc kế hoạch được xây dựng.
Nhưng chưa đáp ứng yêu cầu như chưa nêu được trường hợp cụ thể phải chuyển đổi vị trí công tác.
Thời gian thực hiện chuyển đổi, quyền, nghĩa vụ của người phải chuyển đổi vị trí công tác.
Và biện pháp tổ chức thực hiện kế hoạch không mang tính khả thi.
Hoặc dựa trên những nhu cầu thực tế.
Không đúng với quy định pháp luật, nhận thức về ý nghĩa cũng như phương pháp.
Cách làm còn thiếu nhất quán, cá biệt có cơ quan, đơn vị thực hiện.
Lẫn lộn giữa chuyển đổi vị trí công tác với điều động.
Luân chuyển cán bộ, gây xáo trộn tổ chức hoặc lợi dụng chủ trương.
Chuyển đổi vị trí công tác để điều chuyển cán bộ đang làm tốt ở nơi này.
Sang nơi khác chưa phù hợp với năng lực, sở trường, chuyên môn, nghiệp vụ.
Cùng với đó, số lượng cán bộ, công chức viên chức được chuyển đổi vị trí công tác.
Trên thực tế thường không đạt so với kế hoạch đề ra hàng năm.
Về nguyên nhân của một số tồn tại, hạn chế, Ubnd tp Hà Nội cho rằng.
Một số công việc cần chuyên môn sâu và kinh nghiệm thực tế tại đơn vị.
Nhưng cơ cấu chỉ có một người đảm nhận thì khó tham mưu, thực hiện định kỳ luân chuyển.
Thành phố Hà Nội yêu cầu đảm bảo 100% cán bộ, công chức, viên chức.
Thuộc diện chuyển đổi vị trí công tác theo Nghị định số 59 của Chính phủ.
Phải được thực hiện nghiêm túc theo quy định.
Quan điểm thực hiện chuyển đổi vị trí công tác phải được.
Thực hiện thường xuyên theo kế hoạch, được công khai trong cơ quan, tổ chức, đơn vị.
Có sự giám sát của tổ chức đoàn thể, cán bộ, công chức, viên chức.
Và người lao động trong cơ quan, đơn vị, địa phương.
Đảm bảo khách quan, hợp lý, phù hợp với cơ cấu ngạch, chức danh nghề nghiệp.
Trình độ chuyên môn, năng lực, sở trường công tác.
Và điều kiện thực tế của từng cơ quan, tổ chức, đơn vị.
Không làm ảnh hưởng đến hoạt động bình thường.
Và không gây tăng, giảm biên chế của cơ quan, tổ chức, đơn vị.
Thưa quý vị, thông tin liên quan đến ngành giao thông.
Mới đây, thành phố Hồ Chí Minh đã lên phương án vận chuyển công nhân, chuyên gia.
phương tiện vận chuyển công nhân chuyên gia được hoạt động hai mươi bốn trên hai mươi bốn giờ
Trong thời gian tp hcm thực hiện chỉ thị 18.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải yêu cầu người điều khiển phương tiện.
Và người ngồi trên phương tiện phải sử dụng mã qr khai báo di chuyển.
Của ứng dụng VNeID và mã QR có thể hiện lịch sử tiêm chủng.
Của ứng dụng y tế Hồ Chí Minh.
Hoặc sổ sức khỏe điện tử.
Đến khi có ứng dụng bc covid.
Trường hợp không có mã QR thì xuất trình một trong các giấy tờ sau.
Là người mắc covid mười chín đã khỏi bệnh dưới 6 tháng.
Đã tiêm vaccine ngừa covid ít nhất một mũi đối với loại vaccine tiêm hai mũi.
và 14 ngày sau tiêm.
Người điều khiển và khách trên xe phải tuân thủ 5K.
Riêng lái xe phải thực hiện nghiêm quy tắc một cung đường hai điểm đến.
Không được dừng, đổ, trừ trường hợp xe hư hỏng, sự cố kỹ thuật, v v.
Mang theo danh sách.
Và kiểm soát chặt chẽ người ngồi trên xe.
Đối với đơn vị vận tải chịu trách nhiệm theo dõi, kiểm tra, giám sát chặt chẽ.
Hoạt động của phương tiện, lái xe và khách trên suốt hành trình.
Ngoài ra, thông báo danh sách phương tiện, thời gian, hành trình vận chuyển.
Kèm theo danh sách lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
Và nhận diện phương tiện cho các chốt kiểm soát dịch nếu có.
Lưu thông hàng hóa hành khách là vấn đề nóng tại tp hcm.
Đang nhận được sự quan tâm trong nhiều ngày nay.
Bên cạnh phương án vận chuyển công nhân, chuyên gia mới được thành phố ban hành.
Thì người dân cũng vô cùng háo hức trước thông tin.
Phương tiện liên tỉnh được hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, ngay sau khi hãng xe duy nhất tại bến xe miền Đông vừa mở bán vé.
Đã vội thông báo hủy vì các tỉnh chưa đồng ý tiếp nhận.
Ngày đầu mở lại các tuyến vận chuyển hành khách liên tỉnh.
Bến xe miền Đông, quận Bình Thạnh, tp hcm.
Chỉ mở một cổng số 3 cho hành khách ra vào.
Hơn 7 giờ 30 phút, ghi nhận tại cổng này cho thấy.
Lượng người ra vào bến xe thưa thớt.
Phần lớn là người đi gửi hàng hóa.
Tại khu vực bán vé xe, chỉ duy nhất quầy vé của hãng Como Samco.
Có nhân viên trực điện thoại.
Ông Mai Xuân Trình, nhân viên trưởng quầy vé hãng Kumo Samco cho biết.
Trong ngày hôm nay, hãng chỉ có một chuyến xe.
Chạy tuyến tp hcm đi Buôn Mê Thuột hoạt động.
Giá vé không đổi so với ngày thường.
Thời điểm này, 1/2 số vé của chuyến xe đã được bán hết.
Ngày thường, hãng Kumho Samco phục vụ 5 chặng.
Đi Vũng Tàu, Nha Trang, Buôn Mê Thuột, Đà Lạt và Phan Thiết.
Trong giai đoạn đầu thử nghiệm, hãng chỉ mở 3 chặng.
Là Vũng Tàu, Phan Thiết và Buôn Mê Thuột.
Với giá vé không đổi.
Ngày 12 tháng 10, sau khi nhận được thông báo.
Của Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Cho phép chạy thí điểm các tuyến vận tải hành khách.
Cố định liên tỉnh bằng xe ô tô.
Đến và đi từ tp hcm.
Hãng xe Como Samco đã nhận đặt vé của hành khách.
Đến sáng hôm nay, các tỉnh có trạng Vũng Tàu, Nha Trang, Phan Thiết.
Chưa cho hoạt động lại.
Nên sáng nay nhà xe đã gọi thông báo cho khách hàng.
Để hủy vé.
Tuy nhiên, hãng vẫn giữ lại thông tin của khách.
Đến khi nào được chạy sẽ thông báo cho khách ra lấy vé.
Ông Mai Xuân Trình cho biết.
Ghi nhận tại bến xe miền Đông.
Một số hành khách đến hỏi mua vé.
Nhưng đều phải ra về.
Một kế hoạch di chuyển đều phải gác lại.
Cho đến khi các địa phương Vũng Tàu, Nha Trang, Phan Thiết.
Hoạt động trở lại. Cũng trong ngày.
Đầu tiên thí điểm xe khách liên tỉnh hoạt động trở lại.
Tại thành phố Hà Nội, Sở Giao thông Vận tải quy định.
doanh nghiệp vận tải phải lưu danh sách hành khách
Tối thiểu 21 ngày kể từ khi kết thúc chuyến đi.
Đồng thời gửi danh sách về bến xe.
Quy định này nhằm hỗ trợ công tác kiểm soát.
Khoanh vùng người dân tham gia giao thông.
Liên tỉnh giữa các địa phương.
Trong thời điểm dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Đối với đơn vị vận tải hành khách bằng ô tô.
Theo tuyến cố định.
Sở Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị.
Quán triệt thực hiện nội dung quyết định.
Số 1777 trên QD.
Gạch bg tờ vờ tờ.
Xây dựng phương án tổ chức.
Vận tải hành khách bao gồm.
Tuyến hành trình, chuyến phương tiện.
Lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
V v đảm bảo đúng quy định.
Để được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Bến xe đồng ý triển khai thực hiện.
Từ chối phục vụ, không bán vé.
Cho hành khách không đảm bảo quy định.
tại quyết định số một nghìn bảy trăm bảy mươi bảy
Trên QD gạch bg tờ vờ tờ.
Giao nhiệm vụ cho bộ phận.
Theo dõi an toàn của đơn vị.
Thực hiện nghiêm các nội dung quy định.
tại quyết định số một nghìn bảy trăm bảy mươi bảy
Trên QD gạch bg tờ vờ tờ.
Hàng ngày, tổng hợp.
Các số liệu về phương tiện hoạt động.
Hành khách trên tuyến.
Các vướng mắc phát sinh, v v.
Báo cáo về Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Trước 13 giờ hàng ngày.
Lập danh sách hành khách đi xe.
Theo phụ lục đính kèm.
Giao lái xe, nhân viên phục vụ.
Hướng dẫn khách hàng đi xe tự kê khai.
Thông báo với chính quyền địa phương.
Nơi cư trú, lưu trú để quản lý.
Theo dõi, kiểm tra, giám sát.
Những người về địa phương.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Và quy định cụ thể của từng địa phương.
Đảm bảo an toàn, không để lây nhiễm dịch bệnh.
Ra cộng đồng.
Lưu bản chính danh sách hành khách đi xe.
Tối thiểu 21 ngày kể từ ngày kết thúc chuyến đi.
Sau gửi danh sách hành khách đi xe.
Sau khi kết thúc chuyến đi.
Và cung cấp ngay cho bến xe.
Để tổng hợp về Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Đối với đơn vị khai thác bến xe trên địa bàn.
Niêm yết công khai và tuyên truyền.
quyết định số một nghìn bảy trăm bảy mươi bảy
1777 trên QD gạch bg tờ vờ tờ.
Cho hành khách đi và đến.
Tại bến xe đồng thời.
Quán triệt thực hiện thống nhất.
Đến tất cả các đối tượng.
Và các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách.
Theo tuyến cố định có liên quan.
Tại bến xe chuẩn bị phương án.
Và các điều kiện cần thiết.
Đáp ứng yêu cầu phục vụ hành khách.
Từ trước khi bắt đầu mua vé.
Cho tới khi kết thúc chuyến xe.
và về đến nơi cư trú đảm bảo kiểm soát.
Thích ứng an toàn, không để.
Lây nhiễm dịch bệnh covid mười chín.
Ra cộng đồng theo quy định cụ thể của địa phương.
Và quy định tạm thời tại quyết định này.
Từ chối phục vụ không bán vé.
Cho hành khách không đảm bảo quy định.
tại quyết định số một nghìn bảy trăm bảy mươi bảy
Trên QD gạch bg tờ vờ tờ.
Thưa quý vị, bên cạnh vấn đề giao thông vận tải.
Tiêm vaccine cũng đang là chủ đề nóng.
Đặc biệt trước thông tin một cán bộ.
Khu phố thuộc phường Phú Tài, thành phố Phan Thiết.
Thu phí tiêm vaccine.
Chủ tịch phường đã phải viết thư xin lỗi người dân.
Thông tin từ ông Nguyễn Quốc Duy.
Chủ tịch ubnd phường Phú Tài.
Thành phố Phan Thiết, Bình Thuận.
Đã xác nhận vừa viết thư xin lỗi.
Cán bộ và nhân dân khu phố 2.
Phường Phú Tài do có cán bộ khu phố.
Tự ý thu tiền của người dân.
Phát giấy mời tiêm vaccine.
Nội dung lá thư đề cập đến Ủy ban nhân dân phường.
Nhận được thông tin của người dân.
Tại khu phố 2.
Phường Phú Tài có cán bộ khu phố.
Tự ý thu phí của người dân.
Trong quá trình phát giấy mời tiêm vaccine.
Phòng ngừa covid mười chín.
Qua kiểm tra bước đầu, người trực tiếp thu phí.
Của người dân, nhận thức chưa đầy đủ.
Trách nhiệm của cán bộ cơ sở ở địa bàn dân cư.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Nên đã có hành vi trên.
Với tư cách là người đứng đầu chính quyền.
Tại địa phương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Phú Tài.
Trân trọng gửi lời xin lỗi đến cán bộ.
Và nhân dân khu phố 2.
Phường Phú Tài và cán bộ nhân dân.
Các khu phố khác nếu có.
Về việc làm trên của cán bộ khu phố 2.
Chủ tịch ubnd phường Phú Tài.
Xin lắng nghe và tiếp thu ý kiến.
Góp ý của nhân dân, tiếp tục chỉ đạo.
Các lực lượng phối hợp làm tốt.
Công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn phường Phú Tài.
Rất mong cán bộ và nhân dân khu phố 2.
Thông cảm chia sẻ những khó khăn.
Và ủng hộ những nỗ lực của Ban nhân dân phường Phú Tài.
Trong thời điểm dịch bệnh COVID-19.
Diễn biến phức tạp.
Chủ tịch ubnd phường Phú Tài.
Sẽ tiếp tục chỉ đạo xử lý những cá nhân.
Cố tình vi phạm theo quy định.
Vị cán bộ này viết.
Làm việc với Ủy ban nhân dân, công an phường Phú Tài.
Người này cho biết, do tham gia tổ COVID-19.
Cộng đồng nhiều tháng qua.
Lại là hộ nghèo, không có tiền đổ xăng.
Và mua cặp điện thoại để liên lạc.
Với cán bộ dân gửi giấy mời tiêm vaccine.
Nên ông đã tự ý thu 2.000 đồng.
Mỗi hộ gia đình khi đến đưa giấy mời.
Chuyển qua một số thông tin về showbiz.
bước xuất trên những tin đồn thất thiệt
Trên mạng xã hội cho rằng Hồ Văn Cường.
Chưa nhận được tiền.
Ekip của cố ca sĩ Phi Nhung.
Đã đăng tải bằng chứng để làm sáng tỏ sự việc.
Sau khi đoạn clip được đăng tải.
Mẹ của Hồ Văn Cường đã lên tiếng xác nhận.
Lùm xùm tiền cát xê của Hồ Văn Cường.
Vẫn chưa hề có dấu hiệu ngã ngũ.
Chiều ngày 12 tháng 10.
Một kênh YouTube bất ngờ đăng tải.
Đoạn clip ghi âm cuộc nói chuyện.
Được cho là giữa ông Mười.
Cha của quán quân Việt Nam Idol Kids.
Với một người phụ nữ.
Trong clip này, người phụ nữ đã hé lộ.
Gia đình Hồ Văn Cường chưa nhận được tiền thưởng.
Mà mới chỉ nhận được sổ tiết kiệm.
Ngay sau khi đoạn clip.
Được chia sẻ rộng rãi.
Người trong ekip của cố ca sĩ Phi Nhung.
Đã lập tức lên tiếng đính chính.
Tung bằng chứng làm rõ những tin đồn thất thiệt.
Thứ nhất là phản ứng.
Của mẹ Hồ Văn Cường trước đoạn ghi âm.
Đang được phát tán trên mạng xã hội.
Khi nghe được clip này.
Mẹ nam ca sĩ đã xác nhận được ekip.
Trao đủ số tiền.
Thứ hai, người này cũng đăng tải hình ảnh.
Chứng minh mẹ Hồ Văn Cường ra ngân hàng.
Rút tiền để cho vào sổ tiết kiệm.
Đồng thời, nam ca sĩ nhí.
Cũng dùng tiền giải thưởng của mình.
Để lập tài khoản cá nhân và trực tiếp đứng tên.
Cuối cùng, việc gia đình quán quân.
Việt Nam Idol Kids.
Chưa rời khỏi nhà cố ca sĩ Phi Nhung.
Không phải là do chưa nhận đủ một.
80 triệu tiền thưởng như tin đồn.
Trên mạng xã hội.
Ekip của giọng ca Bông Điên Điển.
Cũng không can dự vào chuyện đi hay ở.
Của gia đình nam ca sĩ.
Dù ekip Phi Nhung đã trả toàn bộ.
Số tiền cát xê, gửi thêm 500 triệu đồng.
Cho Hồ Văn Cường và lên tiếng.
Làm rõ mọi chuyện.
Nhưng những ồn ào vẫn chưa có dấu hiệu lên tiếng.
Chỉ trong vòng một ngày.
Ekip Phi Nhung liên tục đăng tải.
Các dòng trạng thái nói về những sự thật.
Cho rằng giọng ca bông điên điển.
Đã thương lầm người.
Bản tin của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.